Thưa quý vị và các bạn, tạm dừng tàu khách liên vận quốc tế Việt Nam Trung Quốc.
Tìm cách gỡ khó cho hàng loạt nông sản rớt giá do không xuất khẩu được trong mùa dịch ncov.
Mua hàng ship từ Trung Quốc có thể bị lây nhiễm virus corona hay không?
Đây là những nội dung chính sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết Việt Nam và Trung Quốc đã thống nhất chủ trương.
Dừng đôi tàu khách liên vận quốc tế giữa hai nước trong thời gian dịch nCoV bùng phát.
Chuyến tàu cuối cùng từ Việt Nam sang Trung Quốc đã khởi hành vào tối mùng 3 tháng.
Hai tại ga Gia Lâm đi Nam Ninh với 36 hành khách.
Công ty cổ phần vận tải hành khách Hà Nội đã ngừng bán vé theo chỉ thị của Bộ Giao thông Vận tải.
Sau khi Việt Nam và Trung Quốc thống nhất chủ trương dừng đôi tàu khách liên vận quốc tế giữa hai nước.
Trong thời gian dịch ncov bùng phát.
Trước đó, ngành đường sắt đã phun thuốc khử trùng tại các ga liên vận như Đồng Đăng, Lào Cai, Gia Lâm.
Đồng thời tăng cường giám sát các hành khách nhập cảnh để phòng dịch ncov.
Giá tiêu trong nước bất ngờ giảm từ 1.000 đến 2.000 đồng một kg.
Tại hầu hết các vùng trồng tiêu Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Hiện giá tiêu giảm mạnh nhất tại Gia Lai, giảm 2.000 đồng còn 37.000 đồng một kg.
Giá tiêu tại Bà Rịa Vũng Tàu giảm còn 40.500 đồng một kg.
Đồng Nai giảm còn 37 đồng một kg.
Các địa phương khác như Đắk Nông, Đắk Lắk giá tiêu giảm còn 39.000 đồng một kg.
Nguyên nhân giá tiêu giảm là do các nhà nhập khẩu chờ vụ thu hoạch của Việt Nam để thu mua với giá thấp.
Ngoài ra, do khoảng 20% tiêu Việt Nam được xuất thô sang Trung Quốc bằng đường bộ.
Vì vậy, cùng với nhiều loại nông sản khác không thông quan được trong mùa dịch ncov.
Khiến giá tiêu thu mua trong nước cũng giảm theo.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, dịch viêm phổi nCoV sẽ còn tiếp tục gây ảnh hưởng.
Đến việc xuất khẩu các sản phẩm nông sản, thủy sản sang Trung Quốc trong cả ngắn hạn và dài hạn.
Để tránh tác động tiêu cực đến xuất khẩu các loại nông sản, đặc biệt như thanh long, dưa hấu đang vào chính vụ thu hoạch.
Bộ Công Thương yêu cầu vụ thị trường trong nước tăng cường đẩy mạnh tiêu thụ trong nước.
Theo sát diễn biến giá cả các mặt hàng có thể mất cân đối cung cầu do dịch bệnh.
Đồng thời yêu cầu Cục xuất nhập khẩu tiếp tục bám sát tình hình tại các cửa khẩu.
Thông báo kịp thời cho các doanh nghiệp, hiệp hội để có phương án trong trường hợp hoạt động xuất nhập khẩu với Trung Quốc bị hạn chế hoặc dừng.
Bởi Trung Quốc cũng đồng thời là thị trường tiêu thụ nông thủy sản lớn nhất của Việt Nam.
Bình quân khoảng 27% tổng kim ngạch xuất khẩu nông thủy sản.
Bên cạnh những biện pháp ngắn hạn, việc tìm thị trường mới cho các sản phẩm nông thủy sản đang là điều vô cùng cần thiết.
Bởi sức tiêu thụ trong nước vẫn chỉ có hạn.
Với mặt hàng gạo sẽ tập trung vào các thị trường như Indonesia, Philippines, Hàn Quốc hay thị trường châu Phi.
Với cà phê có thể tìm kiếm thị trường mới tại khu vực Trung Đông.
Còn trái thanh long có thể mở rộng thị trường sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Hồng Kông và Đài Loan.
Đây được đánh giá là những động thái vô cùng cần thiết.
Trước mắt, trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi do virus corona.
Cần ưu tiên tập trung vào những thị trường có tiềm năng và còn dư địa phát triển.
Mua hàng ship từ Trung Quốc có thể bị lây nhiễm virus corona.
Hay không? Đây là câu hỏi mà rất nhiều người thắc mắc và lo sợ.
Khi việc đặt hàng online hiện đang trở nên hết sức phổ biến.
Giá thành rẻ, mẫu mã đa dạng là lý do mà hàng Trung Quốc vẫn luôn được người tiêu dùng lựa chọn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh đại dịch virus corona đang bùng phát, đặc biệt phức tạp tại Trung Quốc.
Rất nhiều người lo sợ khi nhận hàng từ Trung Quốc.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chính thức có câu trả lời.
Theo đó, những người đã đặt hàng ship từ Trung Quốc sẽ không thể nhiễm bệnh.
Bởi virus corona không lây theo cách này.
Virus corona không thể tồn tại một thời gian quá dài trong bưu phẩm hoặc hàng hóa.
Và trong quá trình vận chuyển có thể sẽ trải qua nhiều điều kiện nhiệt độ khác nhau.
Virus khó có thể tồn tại.
Giới chuyên gia dự báo, phân khúc nhà ở giá rẻ có thể sẽ bùng nổ trong năm 2020.
Theo tính toán của Bộ Xây dựng, đến năm 2020, cả nước cần phải xây dựng khoảng 700.000 căn hộ.
Để đáp ứng nhu cầu nhà ở cho người thu nhập thấp tại các khu vực đô thị trong cả nước.
Trong khi đó hiện nay, thị trường lại đang thiếu nhà ở xã hội và dư nhà ở cao cấp.
Tuy nhiên mới đây, Bộ Xây dựng cho biết hiện các chủ đầu tư nhà ở xã hội đang hoàn thiện thủ tục pháp lý.
Cho các dự án và chắc chắn năm 2020 sẽ có sản phẩm bán ra.
Đồng thời Bộ cũng đang tiếp nhận rất nhiều dự án nộp đơn xin điều chỉnh cơ cấu.
Thậm chí điều chỉnh từ condotel sang nhà ở với số lượng có thể lên tới vài ngàn căn.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng vào lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.